Đến chiều nay 6 tháng 11, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố.
Tiếp tục phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân vụ ô tô cháy nổ trong rừng tràm khiến tài xế tử vong.
Nạn nhân được xác định là tài xế Nguyễn Văn Phú, sinh năm 1984, xã Trung Lập Hạ, huyện Củ Chi.
Đến công ty đón lãnh đạo và nhân viên theo lịch công tác.
Đến khoảng 13 giờ 45 phút cùng ngày, tài xế Phú đi đổ xăng rồi lái xe về nhà ở ấp Trạng Lắm.
Đến khoảng 14 giờ, anh Phú lái xe ra khỏi nhà, đi được 100 mét và xảy ra vụ nổ ô tô, khiến chiếc xe bị hư hỏng hoàn toàn.
Còn tài xế tử vong tại bệnh viện do bỏng nặng.
Hiện trường đã được lực lượng chức năng phong tỏa để phục vụ công tác điều tra, xác định nguyên nhân.